hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh sống, trở thành công dân tốt tại địa phương. Buổi làm việc này diễn ra trong bối cảnh còn khoảng 10 ngày nữa, Chủ tịch nước sẽ ký quyết định đặc xá tha tù trước thời hạn cho các phạm nhân đủ điều kiện. Sự buổi làm việc.